Là cơ hội để Đồng áp sát, nhanh tay lấy tài sản rồi tăng ga phóng đi. Không chỉ tạo ra những va chạm từ phía sau, những đối tượng này còn có những thủ đoạn liều lĩnh hơn.
Theo dõi nạn nhân, đến đoạn đường vắng chúng sẵn sàng vượt lên để gây va chạm.
Tai nạn xảy ra, chúng vội áp sát nạn nhân, liên tục hỏi thăm để phân tán.
Thừa lúc nạn nhân không chú ý, chúng lập tức móc lấy tài sản trong túi, sau đó nhanh chóng bỏ đi.
Khi bị các đối tượng đe dọa thì nạn nhân cần phải nhanh chóng thoát khỏi cái sự khống chế, tiếp cận của đối tượng, hô hoán.
Nhờ cái sự trợ giúp của người dân, người tham gia giao thông trên đường.
Cướp giật là loại tội phạm nguy hiểm, cần sự trừng phạt thích đáng của pháp luật.
Trước đây, Công an quận Hoàng Mai đã bắt giữ hai đối tượng cướp giật khi chúng đang gây án.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận.
Thực hiện trót lọt 8 vụ cướp giật và trộm cắp tài sản của người đi đường.
Việc vừa đi xe vừa nghe điện thoại cũng khiến bạn dễ trở thành đối tượng của bọn cướp.
Nắm được thời cơ, chúng sẽ áp sát, cướp lấy điện thoại của nạn nhân rồi bỏ chạy.
Bọn cướp thường đi xe máy từ 2 đến 3 đối tượng, lượn lờ tại những quãng đường vắng để tìm mục tiêu.
Phát hiện con mồi sơ hở.
Chúng liền áp sát người bị hại, cướp lấy tài sản rồi tăng ga lạng lách tẩu thoát.
Khuyên tai, dây chuyền, trang sức giá trị cũng là những tài sản mà các đối tượng nhắm tới.
Để tránh bị nghi ngờ, các đối tượng còn ăn mặc lịch lãm, đi xe đẹp và theo dõi nạn nhân.
Đến đoạn đường vắng, đối tượng ra tay giật dây chuyền trên cổ nạn nhân.
Đối tượng rất dễ có thể manh động và thực hiện hành vi có thể ảnh hưởng chính sức khỏe, tính mạng của chúng ta.
Và trong trường hợp này chúng ta cần phải bình tĩnh và chi nhớ lại những cái đặc điểm của đối tượng.
Để từ đó có thể kịp thời báo cho những người xung quanh, báo cho cơ quan chức năng.
Tội phạm không thể gây án nếu như chúng không có cơ hội.
Vì vậy khi ra đường chúng ta cần lưu ý.
Luôn để túi xách, tài sản có giá trị trong cốp.

Nên đeo ba lô, túi xách về phía trước ngực.
Chú ý quan sát gương chiếu hậu, đề phòng có người theo dõi.
Khi bị cướp không nên chống cự giằng co với tội phạm để đảm bảo tính mạng.
Hãy bình tĩnh, chú ý ghi lại biển số, ghi nhận đặc điểm của kẻ cướp để trình báo lại sự việc với cơ quan chức năng.
Việc bạn cẩn trọng và có.
Giải pháp phòng ngừa ứng phó có ý nghĩa quan trọng trong việc giảm thiểu loại hình tội phạm này.